Thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào chiều tối ngày 3 tháng 3 tại xã Tòng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã khiến 23 người thương vong.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đã được điều tra làm rõ. Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Nhận định về nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Lào Cai xảy ra vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 3 năm 2017 tại xã Tòng Sành, huyện Bát Xát, đại diện cơ quan chức năng cho biết.
Tính đến 10 giờ sáng ngày 4 tháng 3 năm 2017 đã có một người chết, 6 người bị thương nặng và nhiều người khác bị thương. Toàn bộ số người bị thương đã được đưa về các bệnh viện ở thành phố Lào Cai để cấp cứu.